Tại Quảng Ngãi, do ảnh hưởng từ vùng áp thấp trên Biển Đông kết hợp với không khí lạnh.
Nên các huyện miền núi mưa to gây lũ ở một số vùng trũng, lũ đã khiến cầu sập và một người mất tích.
Mưa lớn liên tục 2 ngày qua đã cuốn trôi cầu nước rong thuộc địa phận xã Ba Vinh, huyện Ba Tơ.
Gây ách tắc giao thông trên tuyến tỉnh lộ 624. Trong nhiều giờ liền, các phương tiện giao thông.
Và người dân không thể qua lại, huyện Ba Tơ đã điều động lực lượng thanh niên xung kích khắc phục tạm.
Để thông tuyến đường. Trước đó tại xã Ba Ngạc, huyện Ba Tơ, vào chiều tối qua, một đôi vợ chồng khi lội qua suối.
Đã bị nước lũ cuốn trôi. Sau nhiều giờ, người vợ bơi được vào bờ, còn người chồng hiện vẫn đang mất tích.
Đến chiều nay, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân.